Thưa quý vị, các sản phẩm du lịch đa dạng đang được kích cầu trên sàn thương mại điện tử.
Đây được cho là ngành kinh tế có khả năng phục hồi nhanh nhất sau đại dịch.
Bánh kẹo, hàng hóa Tết đang được rao bán rầm rộ trên mạng xã hội.
Song nguồn gốc, chất lượng thì chưa được kiểm chứng.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện sai phạm kinh tế hơn 7.400 tỷ đồng.
Là những thông tin đáng chú ý trong thành phố hôm nay ngày 6 tháng 1.
Tôi, Tấn Nga, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong suốt chương trình.
Mở đầu bản tin sẽ là những thông tin cập nhật về kinh tế tiêu dùng đáng chú ý.
Trong tiểu mục Nhịp đập đô thị.
Giải pháp thanh toán không tiền mặt tại các cây xăng Petrolimex.
Đã đem lại sự thuận tiện, an toàn khi thanh toán với người dân.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 vẫn còn đang diễn biến phức tạp.
Thanh toán tiện lợi, an toàn mà còn tích được nhiều điểm thưởng.
Đó là những cái lợi ích của dịch vụ thanh toán không dùng tiền mặt.
Của tập đoàn xăng dầu Việt Nam Petrolimex.
chính thức vận hành từ tháng 11 năm 2021 mang lại.
Giải pháp công nghệ mới của Petrolimex có thể giúp tiết kiệm thời gian khi giao dịch.
An toàn khi thanh toán.
Nhất là trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 còn diễn biến hết sức phức tạp.
Ngoài ra, người sử dụng còn nhận được ưu đãi khuyến mại mỗi lần mua xăng dầu.
Theo Petrolimex, việc chính thức áp dụng giải pháp thanh toán không dùng tiền mặt.
Và hệ thống xăng dầu của Petrolimex trên phạm vi cả nước.
Là bước đi chiến lược trong mục tiêu xây dựng Petrolimex trở thành doanh nghiệp số hàng đầu.
Trên nền tảng Petrolimex Digital thông minh, an toàn và năng động.
Bị ảnh hưởng nghiêm trọng vì dịch bệnh trong suốt thời gian qua.
Thành phố Hồ Chí Minh muốn bổ sung tiền từ các ngân sách địa phương.
Và các gói hỗ trợ của chương trình phục hồi kinh tế.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị chính phủ cho phép thành phố nghiên cứu.
Bổ sung thêm bằng ngân sách địa phương.
Vào các gói hỗ trợ phục hồi kinh tế, sản xuất kinh doanh.
Nhằm phù hợp với tình hình khó khăn của người dân, doanh nghiệp.
2021, thành phố Hồ Chí Minh đã chi khoảng 12.000 tỷ đồng cho an sinh xã hội.
Chủ động đưa ra các chương trình phục hồi kinh tế đến năm 2025.
Trọng tâm phục hồi kinh tế năm 2022 là tập trung phục hồi sản xuất kinh doanh.
Chuỗi sản xuất, cung ứng, giúp doanh nghiệp tái gia nhập thị trường.
Về phần mình, thành phố sẽ tiếp tục tháo gỡ điểm nghẽn trong môi trường kinh doanh.
Tiếp tục xây dựng chính quyền đô thị cũng như triển khai xây dựng loạt dự án.
Hạ tầng giao thông trọng điểm như cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Mộc Bài, dự án vành đai 3.
Tuyến Metro 1 và 2.
Các nhà đầu tư điện gió có dự án chưa kịp vận hành thương mại trước tháng 10 năm 2000.
Như ngồi trên lửa vì thiệt hại và các khoản vay đến hạn phải trả ngày một lớn.
Trong văn bản vừa gửi Thủ tướng, các bộ ngành và cơ quan Quốc hội.
Các nhà đầu tư điện gió tiếp tục nêu những khó khăn.
Khi không kịp vận hành thương mại ngày 31 tháng 10 năm 2021.
Theo tính toán của doanh nghiệp, với suất đầu tư trung bình tại các dự án hiện nay.
Là 45 tỷ đồng 1 MW. Tổng mức đầu tư của khoảng 4.100 MW điện gió chưa kịp vận hành COD.
Là trên 202.700 tỷ đồng, gần 8,8 tỷ đô la Mỹ.
Trong số này là vốn vay ngân hàng, tức khoảng 142.000 tỷ đồng.
Và hiện ngân hàng đã giải ngân được 40%, tương đương 81.
Với mức lãi vay bình quân 10% một năm, các nhà đầu tư đang phải gánh số tiền lãi.
Hàng năm trên 8.110 tỷ đồng.
Theo các chủ đầu tư, nếu Chính phủ, Bộ Công Thương không gia hạn thêm thời gian vận hành thương mại.
Không cấp cứu kịp thời thì con đường đến với thua lỗ, phá sản của các nhà máy điện gió đang rất gần.
Các tập đoàn bất động sản lớn vừa công bố sáng kiến xây dựng nhà ở vừa túi tiền.
Nhưng vẫn đảm bảo chất lượng dành cho người có thu nhập thấp.
Với mức giá dự kiến dưới 25 triệu đồng một mét vuông.
Sáng kiến nhà ở vừa túi tiền là sự kết hợp của các doanh nghiệp trong chuỗi cung ứng khép kín.
Từ đó có thể tạo ra những ngôi nhà có giá cả phù hợp với những người lao động phổ thông.
Nhằm góp phần giải quyết nhu cầu nhà ở ngày một tăng cao của thị trường, đảm bảo an cư cho người lao động.
Đây là sự liên kết của những doanh nghiệp trong chuỗi cung ứng khép kín.
Từ quỹ đất, ý tưởng, quy hoạch, thiết kế, nguyên vật liệu, thiết bị, giải pháp kỹ thuật.
Giải pháp thi công, giải pháp quản trị dự án.
Cho đến khi hình thành được căn nhà.
Từ đó có thể cùng tạo ra những ngôi nhà có giá phù hợp với thu nhập của người lao động phổ thông.
Đóng góp vào việc phát triển đô thị địa phương.
Và góp phần giải quyết nhu cầu nhà ở đang ngày một tăng cao của thị trường.
Đảm bảo chỗ an cư cho người lao động.
Sáng kiến sẽ góp sức vào giải quyết bài toán an sinh xã hội của các địa phương.
Góp phần giúp những giấc mơ an cư của hàng triệu lao động phổ thông không còn xa vời.
Đồng thời thúc đẩy phát triển đô thị.
Hướng đến sự phát triển bền vững chung của cộng đồng xã hội.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có báo cáo Thủ tướng, Ban Nội chính Trung ương, Bộ Công an.
Kết quả sơ kết một năm thực hiện chỉ thị số 06 ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Về tăng cường hiệu quả thi hành trách nhiệm của người đứng đầu cơ quan, tổ chức, đơn vị nhà nước.
Và trách nhiệm của mỗi cán bộ, công chức, viên chức trong phòng chống vi phạm pháp luật và tội phạm.
Qua thanh tra, Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện sai phạm về kinh tế.
tỷ đồng, kiến nghị thu hồi gần 7,5 tỷ đồng, kiến nghị xử lý khác hơn 7.438 tỷ đồng.
Kiến nghị xử lý hành chính hai tổ chức, chuyển cơ quan điều tra 11 vụ việc.
Công tác thanh tra tập trung vào các lĩnh vực dễ xảy ra vi phạm gồm quản lý và sử dụng đất đai.
Xây dựng cơ bản, mua sắm tài sản công, thuế, hải quan, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Và công tác tổ chức cán bộ.

của những thương hiệu và nhà bán hàng này
trong tương lai line shopping cũng sẽ liên tục nâng cao

Ứng tối đa nhu cầu mua sắm, duy trì tương tác và kết nối của người tiêu dùng. Ngành du lịch được dự báo là ngành kinh tế có khả năng phục hồi nhanh nhất.
Sau đại dịch. Do đó, để phục hồi và phát triển thích ứng với trạng thái bình thường mới.
Ngành du lịch cần triển khai đồng bộ các giải pháp bền vững.
Cần ứng dụng mạnh mẽ marketing số internet, số hóa các tài nguyên du lịch.
Khai thác các mạng xã hội để quảng bá đưa hình ảnh Việt Nam.
Là điểm đến an toàn và hấp dẫn trong mắt du khách quốc tế.
Dịp Tết đang đến gần, các cơ quan chức năng.
Đưa ra cảnh báo người tiêu dùng không nên mua bánh kẹo, hàng hóa.
Ở những fanpage có địa chỉ, thông tin người bán mập mờ.
Hoặc có dấu hiệu giấu địa chỉ bán hàng, chỉ nhận đặt hàng qua tin nhắn.
Bán hàng online chứ không có cửa hàng cụ thể.
Bên cạnh nỗi lo về những thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Ở các cửa hàng, các chợ thì hiện nay thời điểm dịch bệnh.
Hình thức bán hàng online đang phát triển rất rầm rộ.
Và chất lượng, nguồn gốc cũng như là xuất xứ của những mặt hàng.
Được kinh doanh trên mạng là câu hỏi đặt ra.
Đối với người tiêu dùng và cũng là bài toán khó.
Đối với các cơ quan chức năng trong công tác kiểm tra, quản lý, xử lý.
Đối với những mặt hàng được kinh doanh online.
Chỉ cần gõ một từ khóa bánh kẹo mứt Tết.
Thì trên các trang mạng xã hội xuất hiện hàng triệu đường link.
Trang bán hàng với số lượng hàng hóa khủng.
Với rất nhiều mặt hàng đủ chủng loại, từ hàng handmade, nhà làm.
Đặc sản vùng miền với những lời quảng cáo thu hút người xem.
Cái việc mà mua hàng online.
Rất là phổ biến ở giới trẻ.
Có nhiều mặt hàng được bày bán như là quần áo.
Cho đến thức ăn hoặc là đồ ăn vặt.
Họ thường quảng cáo là đặc sản vùng miền.
Từ miền này miền kia.
Nhưng mà em cảm thấy là nó không có đảm bảo.
Về mặt uy tín cũng như chất lượng.
Mình cũng không biết là họ có thật sự là sản xuất ở đó hay không.
Có một lần em mua kẹo thì mục đích của em là mua về ăn thử.
Rồi sau đó biếu Tết.
Nhưng mà khi mà khui ra thì thật sự là cái kẹo đó.
Nó rất là tệ so với cái quảng cáo.
Khi mà quảng cáo thì nó là trái cây tự nhiên.
Để làm kẹo màu sắc y như hình.
Nhưng mà thật sự là em thấy là không có giống cho lắm.
Cho nên em không có, hiện tại thì em cũng rất là lo lắng.
Về cái vấn đề là mua thực phẩm.
Hay là mua bánh mứt để biếu Tết.
Hình thức bán hàng này đem lại tiện lợi cho người dân.
Khi dễ dàng tìm kiếm mua hàng, đặt hàng.
Tuy nhiên, khi nhận hàng như thế nào?
Mới là một câu chuyện đáng quan tâm.
Và đã từng có rất nhiều tình huống.
Dở khóc dở cười.
Khi khách đặt mua hàng.
Nhưng khi nhận hàng thì không đúng.
Với sản phẩm đã chọn.
Thường là không đúng chất lượng, không đúng mẫu mã.
Như trường hợp chị Kiều Nhi.
Ở quận Gò Vấp. Cũng vào dịp gần Tết.
Chị đặt mua thực phẩm được giới thiệu.
Là đặc sản vì mua số lượng.
Nhiều để biếu, rất cẩn thận.
Chị Nghi gọi điện thoại cho người bán.
Để tìm hiểu kỹ về sản phẩm.
Mới đặt mua hàng. Nhưng.
Đến khi nhận được hàng, mở ra kiểm tra.
Thì chị mới thất vọng hoàn toàn.
Người ta giới thiệu.
Cái bánh cấy đặc sản.
Của gì đó thì mình nói.
Cái món này lạ là mình cũng không biết.
Quê mình chắc cũng không biết.
Mình thử mua cái này để mình gửi về.
Thì em có liên hệ.
Bên đó cũng bảo đảm.
Bánh chị bảo đảm chất lượng.
Đúng hương vị.
Đặc sản, hàng mới.
Mỗi ngày khi mà tôi về á.
Mở thùng hàng ra kiểm tra.
Thì thấy là bánh vỡ.
Bể rồi mình nhìn vô.
Mình cảm giác nó là cũ chứ không phải là hàng mới.
Như là nguyên vẹn đồ.
Thì khi mà mình nhận cái đó thì buồn.
Buồn, cũng thất vọng.
Nhưng mà cũng gọi là.
Một bài học cho mình.
Có những cái trường hợp mà họ buôn bán gọi là.
Treo đầu dê bán thịt chó đó.
Họ bán gọi là.
Họ bất chấp.
Họ chỉ vì cái lợi nhuận của họ.
Họ vì cái lợi ích của họ.
Và làm cho.
Người mua thất vọng.
Và cái những người mà bán có tâm có.
Những người bán chính thống.
Mang cái tiếng.
Một vấn đề đáng lo ngại.
Là bên cạnh những người bán hàng online.
Có đăng ký kinh doanh.
Thì phần lớn là những cá nhân.
Vì lợi nhuận đang bán những hàng thực phẩm nhập lậu.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không nhãn mát.
Thời gian qua, cơ quan chức năng đã phát hiện nhiều kho hàng.
Đang chứa trữ những mặt hàng.
Không hóa đơn chứng từ, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Khi làm việc với chủ hàng được biết.
Đây là những mặt hàng được thu mua từ các tỉnh.
Vận chuyển về các kho ở tp hcm.
Để phân phối, chủ yếu bán online.
Từ đây cho thấy.
Khi mua và sử dụng những sản phẩm này.
Thì sức khỏe của người dân thật sự bị đe dọa.
Hình thức kinh doanh trên mạng.
Mà để có những cái vi phạm đưa ra đấy.
Những cái hàng hóa, hàng gian, hàng giả.
Hàng lậu, hàng không rõ nguồn gốc.
Rồi lừa dối người tiêu dùng, gian lận thương mại.
Thì nó đã diễn ra thường xuyên.
Và đối với lực lượng quản lý thị trường.
Cũng như nhiều cơ quan chức năng.
Thì đây là một cái thách thức rất lớn với chúng tôi.
Và chúng tôi thường xuyên.
Thường xuyên chuẩn bị lực lượng.
Nâng cao cái trình độ nghiệp vụ.
Và phối hợp với nhau để xử lý.
Vừa rồi là những cập nhật của thành phố hôm nay.
Hy vọng rằng mọi người đã có được những thông tin hữu ích.
Mọi thắc mắc hay phản ánh.
Quý vị có thể gọi về đường dây nóng.
Hoặc hộp thư điện tử của Thành phố Hôm nay.
Còn bây giờ chúng tôi xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.